Thành phố Cần Thơ hiện đang đóng vai trò là động lực của cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và đã trở thành đầu mối kết nối được các tuyến giao thông trọng yếu.
Với nhiều công trình dự án trọng điểm mang tầm quốc gia đã và đang được triển khai thực hiện.
Góp phần thúc đẩy phát triển chung cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tuyến đường từ Cần Thơ đi về phía Nam qua các tỉnh Nam sông Hậu như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Cũng đã được đầu tư, hoàn thành và đưa vào sử dụng, hướng về phía Bắc.
Mở rộng quốc lộ 91 từ Cần Thơ đi An Giang và dự án này hiện nay đang được triển khai thi công.
Còn hướng phía Tây, đến nay đã hoàn thành tuyến tốc độ 61 đoạn Cần Thơ Vị Thanh, Hậu Giang.
Những khó khăn về giao thông đang được kết nối miền Tây với miền Đông Nam Bộ.
Và nhiều con đường khác nối liền với các tỉnh trong khu vực.
Thì trong những năm vừa qua thì Bộ Giao thông Vận tải với huy động rất là nhiều cái nguồn vốn.
Như là vốn trái phiếu chính phủ, rồi vốn mục tiêu.
Và các cái hình thức xã hội hóa để đầu tư hoàn chỉnh là 125 km quốc lộ.
Đi qua cái địa bàn thành phố Cần Thơ.
Nói chung là về cái hệ thống đường quốc lộ là coi như.
Tới thời điểm này thì là đã hoàn chỉnh và một số tuyến là trong năm 2017 đưa vào khai thác sử dụng.
Để hoàn chỉnh cái hạ tầng khung giao thông cho thành phố Cần Thơ kết nối với lại các tỉnh xung quanh.
Về các tuyến đường giao thông nội thị tại 85 xã, phường, thị trấn của thành phố Cần Thơ.
Đã có đường ô tô đến trung tâm và nhiều cầu giao thông đang được đầu tư nâng cấp tải trọng.
Trên thực tế, thành phố cũng đã và đang triển khai xây dựng nhiều tuyến đường quan trọng.
Qua đó đã có nhiều tuyến giao thông kết nối với các tỉnh trong vùng.
Đảm bảo xe container lưu thông như tuyến Quang Trung Cái Cui và Nam sông Hậu.
Quốc lộ 61C, quốc lộ 1A, quốc lộ 91B, quốc lộ 80.
Đồng thời thì vừa rồi cũng đã khởi công.
Cao tốc từ Trung Lương đến Mỹ Thuận và cũng đang nghiên cứu đến 2000.
Là sẽ tiếp tục là đầu tư tiếp cái đường cao tốc từ là Mỹ Thuận tới Cần Thơ.
Thì cái mạng lưới đường quốc lộ và đường cao tốc là sẽ cơ bản là hoàn chỉnh tới năm 2000.
Hiện nay hệ thống đường bộ của thành phố Cần Thơ có gần 3.000 km.
Trong đó có hơn 123 km đường quốc lộ, 183 km đường tỉnh,
Km đường huyện, 153 km đường đô thị, gần 2.000 km đường giao thông nông thôn.
Thành phố Cần Thơ trong các năm qua cũng đã có nhiều cái nỗ lực.
Có sự hỗ trợ giúp đỡ của Trung ương.
Cũng như của các địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian qua.
Để phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long và đóng một cái vai trò đầu mối.
Thì rõ ràng Cần Thơ trước hết.
Phải trở thành một trong những cái trung tâm, trước hết là về mặt giao thông.
Thì Cần Thơ hiện nay có cái hệ thống đường bộ kết nối được với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long rất là thuận lợi.
Như vậy thì rõ ràng là cái vai trò giao thông kết nối trong cái liên kết vùng.
Thì đã được đầu tư trong các năm qua.
Và sẽ tiếp tục đầu tư để hoàn thiện trong cái thời gian tới.
Việc quy hoạch đầu tư xây dựng đồng bộ các công trình giao thông nội vùng và ngoại vùng của thành phố Cần Thơ.
Với các trung tâm kinh tế là hướng đi đúng đắn, với vai trò là thành phố động lực của vùng.
Sự phát triển về kinh tế xã hội của Cần Thơ góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.